Trước thực trạng vẫn còn nhiều người tập thể dục, tụ tập đông người tại những nơi công cộng hay ra đường khi không cần thiết.
Chiều ngày 5 tháng 4, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã lập 5 chốt di động gồm nhiều lực lượng để tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Theo ghi nhận, trong những ngày thực hiện cách ly xã hội vẫn còn tình trạng người dân chơi thể thao, đi bộ và tập trung tại khu vực Hồ Xuân Hương, quảng trường Lâm Viên. Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt khuyến cáo người dân.
Việc này đã gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch COVID-19 theo khuyến cáo từ chính phủ và cơ quan chức năng.
Các tổ công tác đã nhắc hàng chục trường hợp đi bộ, tập thể dục, người đi xe đạp không nên ra đường khi không có mục đích cần thiết.
Hầu hết những người được nhắc nhở đều chấp hành, cũng có một số trường hợp chống chế, không đưa ra lý do chính đáng khi ra đường.
Năm trường hợp không mang khẩu trang đã bị xử phạt với mức phạt là 200.000 đồng một người.
Với những người ra đường khi không cần thiết, lực lượng công an mới chỉ áp dụng biện pháp tuyên truyền, nhắc nhở mà chưa xử phạt.
Còn tại Khánh Hòa, Công an thành phố Nha Trang cũng đã thành lập nhiều tổ công tác xung kích xuống địa bàn cơ sở.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Gần 20 giờ, tại các khu dân cư ở.
Phường Phước Long, thành phố Nha Trang. Một số tiệm tạp hóa vẫn tấp nập người mua.
Có cả những người không đeo khẩu trang. Vẫn có những bàn nhậu trên vỉa hè tập trung đông người.
Và vẫn có những quán nhậu, quán cà phê mở bán.
Các tổ tuần tra vừa tuyên truyền, phát khẩu trang y tế, vừa vận động người dân không tụ tập ăn nhậu.
Không tập trung đông người, không ra khỏi nhà nếu không có việc thực sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm các quy định về cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng không biết mà cũng không biết chữ.
Đâu có đọc mạng đọc gì đâu, thành ra giờ lỡ bán bữa nay nữa thôi.
Nó không cho bán thì mai nghỉ.
Vẫn còn tình trạng người dân tụ tập trên hai người ở khu vực công cộng.
Thì trên cơ sở đó thì tổ tuần tra cũng đã tiến hành nhắc nhở.
Đeo khẩu trang cho người dân và đồng thời phát tờ rơi cho người dân.
Để người dân hiểu được cái mục đích và tầm quan trọng của chỉ thị 16.
Và đồng thời vận động người dân là tiến hành vào nhà.
Trước thực trạng việc chấp hành chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang đã thành lập nhiều tổ công tác xung kích.
Phối hợp với chính quyền, công an, đoàn thanh niên và ngành y tế các xã, phường.
Tổ chức tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Các tổ tuần tra này sẽ hoạt động liên tục xuyên đêm từ ngày 4 đến ngày 15 tháng 4.
Chúng tôi tiến hành tuần tra trên các tuyến đường.
Mục đích vừa phòng ngừa, vừa đấu tranh ngăn chặn.
Phát hiện và bắt giữ các loại tội phạm. Mặt khác, tiến hành tuyên truyền cho người dân hiểu được.
Mục đích, yêu cầu và tầm quan trọng của chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch Covid-19.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 đang bước vào khoảng thời gian có tính chất quyết định.
Ý thức chấp hành các quy định của mỗi người dân, mỗi gia đình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 đang được lực lượng công an Khánh Hòa tập trung thực hiện với nhiều biện pháp.
Đảm bảo lực lượng công an sẽ luôn là chỗ dựa tinh thần vững vàng của nhân dân trong cuộc chiến chống dịch covid.
Đăng thông tin sai sự thật liên quan tới dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Nguyễn Văn Nguyện sinh năm 1989, trú tại xã Giao Hương, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Đã bị công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trước đó, khi nghe thông tin có người dương tính với covid mười chín.
Nguyễn Văn Nguyện đã lên trang Facebook cá nhân của mình đăng thông tin với nội dung.
Tình hình giao thanh có người đi Hà Nội về bị sốt đau đầu, đi xét nghiệm dương tính với COVID-19 rồi nhé.
Anh em bạn bè, nhà ai ở nhà đó nhé, giữ gìn sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Sau khi đăng tải lên trang Facebook của mình, Nguyễn Văn Nguyện đã có nhiều người vào xem.
Chia sẻ và bình luận với các nội dung hoang mang lo sợ.
Qua công tác nắm tình hình, đội an ninh nhân dân công an huyện Giao Thủy phát hiện.
Xác minh những thông tin mà Nguyện đăng lên là sai sự thật.
Nên đã tiến hành triệu tập Nguyễn Văn Nguyện lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Nguyện đã thừa nhận hành vi của mình là sai.
Và tự nguyện gỡ bỏ bài viết, đồng thời cam kết không tái phạm.
Công an huyện Giao Thủy đã ra quyết định xử phạt 10 triệu đồng về hành vi đăng thông tin sai sự thật.
Liên quan tới dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook đối với Nguyễn Văn Nguyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Phạm Văn Việt, sinh năm 1994, ở thôn Trung Sơn, xã Tái Sơn, huyện Tứ Kỳ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt 160 triệu đồng tiền mua khẩu trang.
Trước đó, Công an huyện Tứ Kỳ nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1985 ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh về việc có quen biết với Việt qua Facebook được.
Việt giới thiệu là có quen người sản xuất khẩu trang 4 lớp nên đã đặt mua 30 thùng.
Giá mỗi thùng 12 triệu đồng, tổng trị giá 360 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 2, theo thỏa thuận, anh Dũng giao cho Việt số tiền đặt cọc là 160 triệu đồng.
Việt hẹn 3 ngày sau sẽ giao hàng, tuy nhiên đến thời hạn phải giao khẩu trang.
Việt vẫn không có hàng để giao như cam kết, đồng thời cắt liên lạc với anh Dũng.
Được biết sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Việt đã sử dụng hết vào tiêu xài cá nhân.
việt là đối tượng mới ra tù vào tháng một năm hai nghìn mười bảy
Năm 2019 về tội cướp tài sản trước đó.
Bất chấp mọi lệnh cấm tạm thời đóng cửa các cơ sở kinh doanh có điều kiện để phòng chống dịch COVID-19.
Nhưng chủ cơ sở karaoke Thạch Thủy Mộc ở phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vẫn mở cửa hoạt động, tạo điều kiện cho các đối tượng vào đây để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 4 tháng 4, Công an phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Bất ngờ kiểm tra quán karaoke Thạch Thủy Mộc.
Trên đường Võ Thị Sáu phát hiện có 4 đối tượng đang tụ tập sử dụng chất ma túy trái phép.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là một gói ma túy tổng hợp, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Một mã tấu và một roi điện.
Các đối tượng và tang vật đã được chuyển cho công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra xử lý.
Ngoài ra, Công an thành phố Biên Hòa đang đề nghị cơ quan chức năng phạt nặng đối với chủ cơ sở karaoke trên.
Vì không chấp hành nghiêm lệnh cấm của Thủ tướng Chính phủ và UBND tỉnh Đồng Nai trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sông Mã đã tiến hành lệnh bắt khẩn cấp đối với hai đối tượng là Lò Văn Phong và Lò Văn Panh.
Cùng chú tại xã Mường Cai, huyện Sông Mã về hành vi khai thác rừng trái phép.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3 do cần gỗ làm nhà.
Lò Văn Phong và Lò Văn Panh đã dùng cưa máy khai thác hơn 11 mét khối gỗ tại lô 1 khoảnh 3 tiểu khu 698 rừng đặc dụng Sốp Cộp.
Thuộc địa phận bản Nà Giòn, xã Mường Cai, huyện Sông Mã. Tang vật thu giữ hai xe máy, bốn cưa máy cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ thêm 4 đối tượng khác cùng có hành vi thực hiện khai thác rừng trái phép.
Với tổng khối lượng gỗ khai thác là 90 mét khối. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên ngày hôm nay cho biết, tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Do ăn phải nấm độc khi đang chăn trâu trên nương mà một thiếu niên đã thiệt mạng, một thiếu niên khác ở trong tình trạng nguy kịch.
Theo bác sĩ Hồ Duy Khánh, khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên, vào ngày 5 tháng 4.
Bệnh viện tiếp nhận một trường hợp chuyển tuyến bị ngộ độc nặng do ăn phải nấm độc.
Bệnh nhân là Lý A Bia, sinh năm 2005, trú tại bản Nậm Pan, xã Nậm Khăn, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Nhập viện cấp cứu trong tình trạng đau bụng nhiều kèm theo đi ngoài nhiều lần.
Tại bệnh viện, bệnh nhân đã được hồi sức khoa nội khoa tích cực, tuy nhiên hiện tại tình trạng vẫn rất nguy kịch.
Theo lời kể của người thân Lý A Bia thì sáng ngày 4 tháng 4, Bia cùng với em họ là Lý A Cự sinh năm 2000.
Tám, chú cùng bàn, đi chăn trâu ở trên nương. Đến 16 giờ cùng ngày không thấy hai em về nên gia đình đi tìm.
Thì phát hiện Lý A Cự đã tử vong, còn Lý A Bia trong tình trạng bất tỉnh.
Ngay sau đó gia đình đã đưa Bia đi cấp cứu tại phòng khám đa khoa khu vực Pa Trà, huyện Nậm Pồ.
Tuy nhiên, do tình trạng bệnh lý nặng nên được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên ngay sau đó.
Số lượng nấm độc mà Bia và Cự đã ăn là khoảng 20 cây.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Đình Bộ, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Tiềm Lệ Linh, sinh năm 1978, người nước ngoài.
Và đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.